Sau 10 năm, dân ca quan họ Bắc Ninh được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đến nay, quan họ đã phát triển ngày càng mạnh mẽ và sâu rộng.
Điều này thể hiện nỗ lực của tỉnh Bắc Ninh trong công tác bảo tồn quan họ.
Trong đó phải kể đến những chính sách đãi ngộ nghệ nhân, những báu vật nhân văn sống.
Nghệ nhân ưu tú Nguyễn Thị Thềm, thôn Viêm Xá, xã Hòa Long, tỉnh Bắc Ninh.
Là một trong số những nghệ nhân được xét tặng danh hiệu nghệ nhân đầu tiên tại tỉnh Bắc Ninh.
Đến nay, với vốn liếng quan họ được tích lũy hơn 40 năm.
Bà vẫn hàng ngày hàng giờ truyền dạy cho lớp lớp các thế hệ, không chỉ trong cộng đồng mà còn trong các nhà trường.
Chúng tôi là vì chơi vì cái lòng đam mê của chúng tôi.
Thì chúng tôi vẫn là ngày đêm, ngày đêm đấy.
Là chúng tôi thực ra là ngày thì chúng tôi truyền dạy cho những các trường chuyên nghiệp.
Về tối thì chúng tôi lại truyền dạy cho những các thế hệ từ già đến trẻ trong làng.
Từ năm 2009 đến nay, tỉnh Bắc Ninh đã vinh danh 71 nghệ nhân quan họ.
Mỗi nghệ nhân còn được nhận kèm theo tiền thưởng 5 triệu đồng.
Hàng tháng mỗi nghệ nhân được hỗ trợ số tiền bằng một lần mức lương cơ sở.
Bên cạnh đó, các nghệ nhân còn được hỗ trợ phí bảo hiểm y tế hàng năm.
Và khi qua đời được hưởng chế độ mai táng phí như cán bộ nhà nước.
Điều này đã tạo thêm động lực giúp nghệ nhân tiếp tục phát huy khả năng.
Vốn quan họ của mình.
Truyền dạy trong cộng đồng.
Mà chưa có sự quan tâm, chưa có sự hỗ trợ thì chúng tôi cũng vẫn là thấy rằng là cái trách nhiệm của mình cần phải gìn giữ cái di sản vô giá đấy. Bắc Ninh là địa phương đầu tiên và duy nhất trong cả nước.
Thực hiện chính sách hỗ trợ hàng tháng các nghệ nhân.
Cũng như hỗ trợ kinh phí hoạt động hàng năm cho các làng quan họ gốc.
Và câu lạc bộ quan họ thực hành.
Đây là động thái tích cực của tỉnh Bắc Ninh.
Nhằm quyết liệt bảo tồn, gìn giữ dân ca quan họ.
Mỗi đợt xét tặng nghệ nhân, ngành văn hóa lại có những bổ sung.
Ra soát, đạt hiệu quả cao nhất trong công tác truyền dạy.
Chúng tôi hướng đến một cái thế hệ nghệ nhân kế cận.
Ở đó hội tụ rất nhiều những cái giá trị mà có được.
Cái thứ nhất là họ là người trực tiếp học lại của các thế hệ nghệ nhân lớp trước.
Và hiện nay là họ vẫn đầy đủ sức khỏe, đầy đủ cái khả năng.
Vừa là truyền dạy.
Vừa là thực nghiệm, vừa là trình diễn luôn cho các thế hệ sau này.
Trong thời gian tới, tỉnh Bắc Ninh sẽ tiếp tục ra soát.
Thực hiện tôn vinh để những báu vật sống tiếp tục đồng hành cùng ngành văn hóa.
Đưa quan họ ngày càng trường tồn và lan tỏa.